Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài tp Hcm đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
Kết nối kiều bào với lĩnh vực y tế trên địa bàn tp hcm.
Với sự tham gia của các nhà khoa học, Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Bác sĩ chuyên khoa một số bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố.
Sự kiện nhằm phát huy vai trò của kiều bào trong việc đóng góp cho sự phát triển của thành phố.
Đặc biệt là đóng góp trong lĩnh vực y tế để cùng chung tay xây dựng thành phố trở thành trung tâm.
Chăm sóc sức khỏe mang tầm khu vực, đồng thời tạo điều kiện để các cơ quan có liên quan.
Và các bác sĩ thành phố giao lưu, kết nối với các bác sĩ khu vực các nước cùng chia sẻ kiến thức chuyên môn.
Tại đây, các bác sĩ Bệnh viện Tp Hcm và đoàn bác sĩ đến từ Bệnh viện KPG, Malaysia.
Đã trực tiếp trao đổi những vấn đề thiết thực để giúp người dân phòng tránh.
Và chữa trị bệnh ung thư phổi và ung thư gan đúng cách.